Khi đến gần đường dây xe lửa thuộc xã Xuân Thiện, huyện Thống Nhất, cách hiện trường gây án khoảng 3 km.
Hai đối tượng này đã điều khiển xe tấp vào khu vực hoang vắng.
Sau đó dùng lửa đốt một số dụng cụ gây án để phi tang.
Qua khám nghiệm tại hiện trường, cơ quan công an đã thu giữ được một khẩu súng.
Một cái búa, một con dao và một cái kìm đều đã bị đốt cháy.
Toàn bộ đồ quần áo bịt mặt, khẩu trang, găng tay đã bị thiêu dụi hoàn toàn.
Phi tăng xong thì Nam mang bao lô tiền đã cướp được xuống Bà Rịa Vũng Tàu để lẩn trốn.
Tại đây Nam đã gửi một người bạn giữ hộ 500 triệu đồng.
Số tiền này đã được cơ quan công an thu giữ.
Cho đến khoảng 19 giờ tối cùng ngày, tại khu vực gần ga Sài Gòn.
Khi Trần Tuấn Anh và Nam gặp nhau để bàn kế hoạch cùng nhau lẩn trốn.
Thì đã bị các trinh sát hình sự công an tỉnh Đồng Nai và Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an bắt giữ.
Như vậy là sau khi vụ án xảy ra chỉ trong một thời gian ngắn.
Tập trung quyết tâm cao, lực lượng công an tỉnh Đồng Nai với sự hỗ trợ của Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Và công an một số tỉnh thành giáp danh đã nhanh chóng bắt giữ được hai đối tượng cùng với tăng vật gây án.
Và tính cho đến thời điểm này, cơ quan công an đã thu giữ khoảng 1,1 tỷ đồng.
Trước chiến công xuất sắc của các đơn vị công an ngay trong những ngày đầu năm mới Kỷ Hợi.
Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã gửi thư khen Cục Cảnh sát Hình sự, Cục Kỹ thuật Nghiệp vụ Công an tỉnh Đồng Nai, Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Chuyển sang một thông tin khác, Công an huyện Trảng Bàng, tỉnh Tây Ninh cho biết.
Đang tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Tấn Tài sinh năm 1997.
Ngụ ở thị trấn Trảng Bàng, huyện Trảng Bàng, tỉnh Tây Ninh để tiến hành điều tra làm rõ.
Về vụ cướp tiệm vàng xảy ra tại khu vực chợ Trảng Bàng xảy ra vào chiều tối ngày bảy tháng 2.
Theo lời khai ban đầu của đối tượng, vào khoảng 17 h 30 phút ngày bảy tháng 2.
Sau khi chuẩn bị sẵn một cái búa, Tài điều khiển xe máy biển số 70K91213 đi một mình.
Đi tìm các cửa hàng vàng nào sơ hở để đột nhập lấy trộm.
Khi đến trước cửa hàng vàng bạc Ngọc Châu thuộc khu vực chợ Trảng Bàng.
Thấy chủ cửa hàng vàng đi xuống sau nhà, đối tượng này đã vào cửa hàng vàng.
Dùng búa đập vỡ tủ kính lấy đi 25 lắc vàng, hai kiềng vàng thì bị.
Chủ cửa hàng vàng phát hiện chi hô.
Sợ bị bắt giữ thì Tài đã bỏ lại búa và xe cầm vàng chạy về hướng ngã ba.
Dựa heo thì đã bị bắt quả tang.
Được biết vào năm 2015, đối tượng từng bị Tòa án Nhân dân huyện Trảng Bàng.
Xử phạt 3 năm tù về tội cố ý gây thương tích.
Vụ việc đang được lực lượng chức năng tiếp tục làm rõ.
Người dân phối hợp cùng đảm bảo trật tự an toàn giao thông là hành động đáng hoan nghênh.
Thế nhưng dùng vũ lực hay là hung khí để thể hiện thái độ bất bình.
Đối với những trường hợp không tuân thủ luật lệ lại là hành vi phạm tội.
Một vụ việc vừa xảy ra tại Bắc Ninh, Nguyễn Ngọc Thạch, 25 tuổi.
Ở xã Hoài Thượng, huyện Thuận Thành đã cầm dao tự chế để đe dọa.
Chửi bới một số người vượt đèn đỏ chen lấn vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh triệu tập để điều tra về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Vào khoảng 15 h 30 phút ngày bảy tháng 2 tại khu vực ngã tư Cầu Hồ.
Thuộc thị trấn Hồ, huyện Thuận Thành đã xảy ra ùn tắc giao thông.
Lực lượng chức năng đã có mặt kịp thời tổ chức phân luồng điều tiết giao thông.
Mặc dù vậy, một số người dân vẫn tiếp tục chen lấn không tuân thủ luật lệ giao thông.
Khiến cho tình trạng ùn tắc ngày càng nghiêm trọng.
Bức xúc vì gặp cảnh tắc đường nên Nguyễn Ngọc Thạch đã cầm dao tự chế.
Để đe dọa chửi bới một số người đã vượt đèn đỏ chen lấn.
Hiện công an huyện Thuận Thành đã thu giữ được con dao tăng vật.
Và đang hoàn thiện hồ sơ để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Chiều ngày 8 tháng 2, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Thanh Hóa đã triệt xóa sới bạc.
Bắt quả tang 18 đối tượng đang đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa.
Tại địa bàn xã Hoàng Tân, huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Tại chỗ, lực lượng công an đã thu giữ hơn 50 triệu đồng cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Theo điều tra ban đầu thì cầm đầu sới bạc này là Cao Đình Bình, sinh năm 1981.
Lợi dụng dịp Tết Nguyên đán, Bình đã đứng ra tổ chức cho các con bạc.
Trên địa bàn huyện Hoàng Hóa đến nhà mình để đánh bạc.
Hiện phòng cảnh sát hình sự đã tạm giữ hình sự 18 đối tượng nói trên.
Và tiếp tục điều tra mở rộng.
Để người dân được an toàn vui xuân, các chiến sĩ cảnh sát thuộc Trung đoàn Cảnh sát cơ động.
Công an thành phố Hà Nội đã phối hợp cùng với các lực lượng nghiệp vụ.
Của công an thành phố chia thành nhiều tổ để tuần tra xuyên đêm trên các tuyến phố thủ đô.
Để kịp thời phát hiện xử lý các trường hợp cố tình vi phạm giao thông.
Đặc biệt là chấn áp các đối tượng hình sự, góp phần đảm bảo sự bình yên.
Của người dân trong dịp Tết Nguyên đán.
Nhiệm vụ tuần tra đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông tại các tuyến đường.
Trên địa bàn Hà Nội được lực lượng cảnh sát cơ động phối hợp với các đơn vị khác.
Triển khai đồng bộ và thường xuyên.
Đặc biệt trong dịp lễ, Tết, các chiến sĩ cảnh sát cơ động càng phải tăng cường hơn.
Trong công tác đấu tranh, chấn áp các loại tội phạm để người dân an tâm vui xuân khi tham gia giao thông. Thì đơn vị đã triển khai xây dựng các kế hoạch về công.
khi tham gia giao thông
Chỉ huy của các đơn vị phối hợp chặt chẽ với công an các phường quận để nắm tốt tình hình về an ninh trật tự cũng như trật tự đô thị, để đảm bảo tốt an ninh cho nhân dân vui xuân đón Tết. Mỗi tổ công tác làm nhiệm vụ có 4 chiến sĩ tuần tra kiểm soát tại các tuyến đường.
trên địa bàn hà nội được lực lượng cảnh sát cơ động phối hợp với các đơn vị khác triển khai đông
Và đề nghị xuất trình giấy tờ và những vi phạm về an ninh trật tự khác.
Tất cả các trường hợp vi phạm đều được xử lý theo đúng quy định của pháp luật. Được phân công phụ trách tuần tra trên địa bàn quận Đống Đa thì tổ công tác chúng tôi có nhiệm vụ là tham gia giao thông thì kiểm tra hành chính những trường hợp mà không đội mũ bảo hiểm, rồi trường hợp mà có biểu hiện nghi vấn về phạm pháp hình sự thì chúng tôi cương quyết đấu tranh và trấn áp tới cùng. Thì đối với những trường hợp mà không đội mũ bảo hiểm thì anh em tôi thì có thể.
Những người lính cảnh sát cơ động gần như không có Tết nào được ở bên gia đình trọn vẹn.
Với họ thì bình yên của người dân trong dịp lễ Tết luôn là trọng trách được đặt lên hàng đầu.
Để người dân được vui vẻ và an toàn, đó là niềm hạnh phúc của mỗi chiến sĩ khi tham gia làm nhiệm vụ.
Với quyết tâm bảo vệ bình yên cho người dân trong mùa xuân mới.
Cùng với toàn lực lượng công an trên cả nước, trong những ngày qua thì mỗi cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Cà Mau.
Cũng đã căng mình đồng loạt triển khai nhiều biện pháp nhằm đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Tại mỗi địa phương trên địa bàn. Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại Cà Mau.
Thành phố Cà Mau Xuân Kỷ Hợi năm hai nghìn mười chín.
Để có thể đảm bảo tốt tình hình an ninh trật tự, Công an thành phố Cà Mau đã thành lập các tổ công tác.
Tăng cường tuần tra kiểm soát trên các tuyến đường trọng điểm để kịp thời phát hiện và ngăn chặn các đối tượng phạm tội.

Tại khu du lịch Mũi Cà Mau, Công an huyện Ngọc Hiển cũng đã chủ động phối hợp cùng với Ban Quản lý khu du lịch, lực lượng thanh tra giao thông, tổ chức sắp xếp bến bãi, nơi neo đậu phương tiện thủy, đồng thời bố trí lực lượng kiểm tra ngăn chặn tình hình tăng giá, treo kéo khách, tội phạm lợi dụng đông người để ra tay thực hiện hành vi phạm tội. Thì lực lượng cảnh sát giao thông cũng phối hợp với công an xã là triển khai tốt cái công tác là đảm bảo cái.